Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 75 ngày Quốc Thạ Khánh của Đại Hàn Dân Quốc ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae-in.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Thủ tướng Đại Hàn Dân Quốc.
Cũng trong dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng tới Chủ tịch Quốc hội Đại Hàn Dân Quốc.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Đại Hàn Dân Quốc.